Để hỗ trợ kịp thời cho người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền tp hcm triển khai nhiều đợt chi tiền hỗ trợ với cam kết không để người dân thiếu đói.
Tuy nhiên, vừa qua có nhiều người dân ngụ tại địa bàn phường 2 quận 8 tp hcm bức xúc phản ánh đến báo chí.
Về việc chi tiền hỗ trợ của phường này là quá bất cập, đáng ngờ, khiến họ đi tới đi lui và về tay không.
Thậm chí có trường hợp đã qua đời vì COVID-19 nhưng vẫn cùng với nhiều người trong gia đình có tên trong danh sách nhận tiền.
Nhưng chính quyền địa phương chỉ giải quyết cho một trường hợp.
Đó là trường hợp của bà HTBT, 54 tuổi, ngụ tại đường Âu Dương Lân, phường 2, quận 8.
Theo bà T, bà làm nghề phụ bán quán ở chợ.
Đầu tháng 8, bà ghi thông tin đăng ký với tổ trưởng tổ dân phố để nhận tiền trợ cấp.
Đến nay đã chi tiền hỗ trợ đợt 2 xong nhưng bà T vẫn chưa nhận được thông báo.
Mình có được xét duyệt hay không.
Qua xác minh, tài liệu của phóng viên có được, ghi nhận bà T được xét duyệt nhận tiền trong đợt 2 này.
Không những thế, tên của bà HTBT có tới hai lần được ghi trong danh sách nhận tiền.
Thứ tự lần lượt là 1.609 và 1.610 với tổng số tiền 3 triệu đồng.
Đây là điểm bất thường khiến ai cũng khó hiểu.
Đau buồn nhất là trường hợp của gia đình anh DNVL, 25 tuổi, ngụ tại đường Tạ Quang Bửu, phường 2, quận 8.
Do bất nhất từ chính quyền cơ sở khiến cho người nhà của anh L chờ đợi khổ sở.
Theo anh L, đầu tháng 7, ba anh đã đăng ký 6 người hành nghề rửa xe trong gia đình.
Thuộc diện lao động tự do bị mất việc bởi ảnh hưởng của dịch bệnh, nộp danh sách cho tổ trưởng tổ dân phố.
Điều đáng đau lòng là khi tiền trợ cấp còn chưa được nhận.
Giữa tháng 8, ba anh qua đời vì Covid-19.
Đến ngày 8 tháng 9, tổ trưởng tổ dân phố đến nhà thông báo có 4 người được duyệt.
Trong đó có ba anh L lãnh tiền trợ cấp.
Sau đó anh L phải đi tới đi lui nhiều lần, làm rõ vì sao tổ trưởng tổ dân phố nói cả 4 người được duyệt lãnh tiền.
Nhưng cán bộ phường chỉ đồng ý chi cho một người được nhận 1,5 triệu đồng.
Cán bộ UBND phường 2 giải thích, đợt 2 chỉ hỗ trợ cho hộ lao động khó khăn.
Dù bốn người đều được xét duyệt nhưng chỉ giải quyết cho một người.
Trong khi đó, theo các công văn của Ubnd tp Hcm đã ban hành.
Hướng dẫn hỗ trợ người dân trong cả hai đợt 1 và 2.
Nghề rửa xe không thuộc một trong 6 nhóm đối tượng lao động tự do được hỗ trợ.
Nhưng không hiểu sao tổ trưởng tổ dân phố lại thông báo 4 người trong gia đình anh L đều được duyệt.
Đáng ngờ là trong danh sách được duyệt nhận tiền mà chúng tôi có được.
Thì đúng là bốn người trong gia đình anh L đều có tên.
Để làm rõ phản ánh của người dân về việc đăng ký nhiều người sống trong cùng một hộ thuộc lao động tự do khó khăn.
Gửi cho tổ trưởng tổ dân phố, sau đó được duyệt nhưng không được nhận tiền.
Ngày 10 tháng 9, phóng viên Thanh niên đã gặp.
Ông Tăng Xuân Phong, Chủ tịch UBND phường 2 quận 8.
Ông Phong cho rằng gói số 2 này phường chỉ thực hiện chi hỗ trợ cho lao động khó khăn.
Không chi cho từng cá nhân thuộc nhóm lao động tự do mất việc do bị ảnh hưởng dịch bệnh COVID-19.
Chủ tịch UBND phường 2 lý giải, những đối tượng lao động tự do đã được hỗ trợ hết trong đợt 1.
Vì vậy ở đợt 2, chính quyền chỉ chi trả cho các hộ lao động khó khăn.
Tuy nhiên, theo công văn 2627 của UBND tp hcm và công văn số
Của Phòng Lao động Thương binh Xã hội quận 8 đều nêu rõ.
Trong đợt 2, ngoài hỗ trợ cho hộ lao động khó khăn, vẫn tiếp tục hỗ trợ cho nhóm lao động tự do khó khăn.
Về trường hợp người dân đăng ký nhóm lao động tự do bị mất việc và được duyệt.
Nhưng lại biến thành hộ lao động khó khăn được hỗ trợ, ông Phong giải thích.
Có thể anh em nhập nhầm nhiều quá nên có thể có sai sót.
Có khả năng anh em lấy danh sách đăng ký từ đợt 1 dành cho nhóm lao động tự do khó khăn nhập vô đợt.
Vậy các trường hợp được xét duyệt.
Nhưng không được nhận tiền thì số tiền này có bị thất thoát hay không?
Ông Phong cho hay, số tiền này sẽ được chính quyền địa phương nộp lại cho ngân sách nhà nước.
Về vấn đề này, một lãnh đạo phòng Lao động Thương binh Xã hội quận 8 cho rằng.
Nếu chi tiền cho hộ lao động khó khăn dù có nhiều nhân khẩu trong đó.
Chính quyền địa phương phải để cột địa chỉ nằm cùng nhau.
Số tiền nhận của tất cả các nhân khẩu phải gộp lại là 1,5 triệu đồng.
Lúc nhận tiền, một trong các nhân khẩu đều có thể đại diện để ký nhận.
Việc Ubnd phường 2 lập danh sách.
Tách biệt địa chỉ của các nhân khẩu trong cùng một hộ.
Mỗi trường hợp nhận tách biệt 1,5 triệu đồng dựa trên danh sách UBND phường 2 đã cung cấp là không đúng quy định.
Chưa kể trong danh sách xét duyệt, ký nhận, chi hỗ trợ của Ubnd phường 2.
Lại bỏ trống mục công việc của người nhận tiền.
Vậy làm sao xác định được là họ thuộc nhóm lao động tự do hay là thuộc hộ lao động khó khăn?
Vị cán bộ phòng Lao động Thương binh Xã hội quận 8 khẳng định.
Chính quyền cơ sở nói đợt 2 chỉ hỗ trợ cho hộ lao động khó khăn.
Không tiếp tục chi cho nhóm lao động tự do là không đúng.
Vị cán bộ này nói thêm, riêng việc lập danh sách có tên trùng nhau là đã sai rồi.
Chúng tôi sẽ kiểm tra và yêu cầu Ủy ban nhân dân phường 2 báo cáo về những vấn đề này.